Đến tù tội. Kính mời quý vị và các bạn đón xem chương trình. Từ những năm 1998 đến năm 2000, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Yên chịu một áp lực trước những cơn mê bí ẩn. Nạn nhân là những hành khách đi ô tô khách trên tuyến giao thông đường bộ ngang qua Phú Yên.
Họ có người ở Phú Yên, cũng có người ở các tỉnh khác đến.
Nạn nhân vào bệnh viện cấp cứu trong tình trạng hôn mê sâu.
Bác sĩ cho biết họ bị hôn mê do một chất gây mê nào đó chưa rõ.
Một số nạn nhân tỉnh dậy, họ nói bị mất hết tài sản và cho rằng mình bị bùa mê của một đối tượng nào đó không rõ ràng.
Ở tại Phú Yên cũng xảy ra một số trường hợp như là anh Hòa ở công ty hạt điều Phú Yên mang tiền đi ra Đà Nẵng để mua hạt điều.
Thì đi trên đường đến Đà Nẵng là mất hết tiền của tiền đấy.
Anh cũng không biết lý do nào mất.
Và anh này cũng bị xử về tội thiếu trách nhiệm, bị xử tù.
Và một số cá nhân khác như là anh Đồng ở sông Cầu mang 300 triệu đi từ thành phố Hồ Chí Minh về Phú Yên cũng bị mất.
Rồi một thanh niên người ở Hòa Hiệp, Tuy Hòa mang tiền.
Yên Nhật, 900.000 yên Nhật từ thành phố Hồ Chí Minh về bị mất.
Bị gia đình cho rằng anh này biển thủ, anh bị oan ức, nhưng mà không điều tra được, không rõ nguyên nhân nào cả.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Yên lúc bấy giờ đã cử rất nhiều tổ trinh sát, áp dụng hàng loạt biện pháp nghiệp vụ, rà soát nắm tình hình.
Tuy nhiên tất cả đều rất mông lung.
Trước những câu hỏi, đây là hoạt động của bọn tội phạm hay chỉ là một hiện thực khách quan ngẫu nhiên?
Ví dụ, ngộ độc thức ăn, trúng gió hoặc họ đã sử dụng một bài thuốc chữa bệnh nào đó bị quá liều.
Cộng hưởng cùng với sự mệt mỏi khi đi tàu xe nên hôn mê mà làm thất lạc hành lý.
Ngay lập tức những vật chứng thu thập được tại hiện trường được đưa về phòng kỹ thuật hình sự để tiến hành công tác giám định.
Các kỹ thuật viên đã làm việc với tinh thần khẩn trương, với quyết tâm.
Phải cho ra kết luận chính xác nhằm báo cáo cho ban giám đốc kịp thời để có hướng điều tra tiếp theo.
Loại này là thuốc không màu, không có mùi.
Thì nó mua ở chợ trời.
Về nó pha chế nó qua các cái đường như là nó dùng kẹo sinh gôm, dùng nước giải khát.
Đến khi có khách đến, có hành khách ngồi gần bên.
Làm quen rồi nó mời Singom ăn thì nó dỡ cái thỏi nguyên đó ra, dỡ cái cây Singom nguyên ra.
Nó lấy một viên nó ăn, còn cái viên mà nó đã cán vào cái bột thuốc Rivotril thì nó cho hành khách ăn.
Loại này nó chỉ hành khách chỉ cần ăn khoảng 10 đến 15 phút là mê ngủ ngay.
Và nếu người yếu thì hôn mê sâu.
Kết luận của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Yên nhận thấy.
Đây là thủ đoạn phạm pháp mới, nhưng băng nhóm nào là tác giả?
Các chuyến xe khách thường di chuyển cả ngàn cây số qua nhiều tỉnh thành. Vậy bọn tội phạm đã bắt đầu từ đâu?
Làm cách nào để có những manh mối giúp cơ quan điều tra lần ra bọn chúng?
Đứng trước rất nhiều khó khăn thách thức, càng làm tăng ý chí quyết tâm phá án của các trinh sát, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Yên.
Đây là những cái băng nhóm tội phạm.
Mà tổ chức cướp gây bê chưa có tiền lệ từ trước nay mà chưa được phát hiện. Nhất là chúng tôi liên hệ.
đây là những cái băng nhóm tội phạm mà tổ chức băng nhóm tội phạm

đứng trước rất nhiều khó khăn thách thức càng làm tăng ý chí quyết tâm phá án của các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phú yên
đây là những cái băng nhóm tội phạm mà tổ chức băng nhóm tội phạm